Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc cho biết, bốn bộ trưởng được chọn đăng đàn trả lời chất vấn tại kỳ họp này là Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể, Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà và Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm sẽ trả lời nhiều nội dung nổi bật như công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về sản xuất, tàng trữ, vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, xâm hại phụ nữ trẻ em.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể sẽ trả lời về nhóm vấn đề trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Đáng chú ý là quản lý hoạt động vận tải, chất lượng phương tiện, quản lý xe hợp đồng điện tử.
Đào tạo, sát hạch, cấp, thu hồi giấy phép lái xe cơ giới.
Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà sẽ trả lời về lĩnh vực quản lý thị trường bất động sản hay việc di rời trụ sở bộ ngành ra khỏi nội đô thành phố Hà Nội.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện sẽ trả lời nhóm vấn đề về quản lý, bảo tồn và phát triển di sản văn hóa.
Quản lý nguồn thu từ các khu di tích, danh lam thắng cảnh.
Bên cạnh đó là công tác quản lý hoạt động tín ngưỡng, phòng ngừa mê tín dị đoan.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn dự kiến bắt đầu từ ngày 4 tháng 6 và diễn ra trong 2 ngày rưỡi.